Xe ô tô đi từ hướng xã Bính Xá đến thị trấn Đình Lập, huyện Đình Lập, tỉnh Lạng Sơn. Trên xe các đối tượng vận chuyển trái phép 10 thùng pháo hoa dạng phụt nổ có trọng lượng 181 kg do Trung Quốc sản xuất. Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh. Mời quý vị, các đồng chí và các bạn tiếp tục đón xem các chương trình khác trên ANTV.